Bài thi tổ hợp môn khoa học xã hội gồm 3 môn thành phần là địa lý, lịch sử và giáo dục công dân.
Đã khép lại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của gần 860.000 thí sinh.
Đây là những môn vốn được cho rằng khó phù hợp để thi theo kiểu trắc nghiệm.
Do vậy, cách thức ra đề, chất lượng và nội dung của đề thi luôn là vấn đề được xã hội quan tâm.
Cuối buổi chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng tổ chức họp báo.
Thông tin nhanh các đánh giá tổng quát về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Kể từ năm 2017, môn địa lý cùng với môn lịch sử và giáo dục công dân.
Sẽ thuộc bài thi tổ hợp khoa học xã hội của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đồng thời, bài thi các môn này sẽ chuyển từ hình thức thi tự luận sang hình thức thi trắc nghiệm.
Với 40 câu và thời gian làm bài là 50 phút.
Đây có lẽ sẽ là trải nghiệm đầu tiên khác lạ của lứa học sinh sinh năm.
năm hai nghìn mười bảy bộ giáo dục và đào tạo đã mua được một bài thi trắc nghiệm
Đã môn địa lý lần đầu tiên thực thi trắc nghiệm.
Nhìn chung đề thi địa lý năm nay rất là hay, phù hợp với kiến thức của chương trình lớp 12.
Bao quát được chương trình lớp 12.
Và ngoài những câu hỏi của đề thi mà kiểm tra kiến thức và mức độ khác nhau.
Thì đã có câu hỏi vận dụng được kỹ năng và tất cả kỹ năng của địa lý được khai thác rất hiệu quả.
Và ngoài ra đề thi còn có những câu hỏi mang tính thời sự như vấn đề về xâm nhập mặn.
Vấn đề biển đảo, những vấn đề thời sự có thể nói là rất sát thực tế.
Cảm thấy rằng đề giáo dục công dân năm nay thì rất là thú vị, hay và rất là vừa sức với học sinh.
Nội dung cái kiến thức, nội dung câu hỏi bám sát cái kiến thức lớp 12 theo chương trình giáo dục công dân hiện hành.
Vì vậy mà nó không khó để học sinh có thể đạt được từ điểm 6 đến điểm 8.
Đây là một cái khoảng điểm mà các em hoàn toàn có thể đạt được.
Tôi nghĩ rằng tất cả học sinh trên cả nước nếu ôn thi và học theo cái chương trình sách giáo khoa.
Thì điểm hoàn toàn có thể đạt được như vậy.
Ngay sau.
Buổi thi cuối cùng, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức họp báo kết thúc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Theo thông báo chính thức từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, toàn đợt thi có 72 thí sinh bị đình chỉ thi.
Con số này ở năm 2016 là 328 em.
Năm nay, kỳ thi cũng chỉ có hai cán bộ coi thi bị nhắc nhở do vi phạm quy chế.
Đánh giá về con số này, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Do hình thức thi được đổi mới, cụ thể có 4 trên 5 bài thi thi theo hình thức trắc nghiệm.
Thời gian làm bài không kéo dài, mỗi thí sinh trong một phòng thi có một mã đề riêng.
Nên việc gian lận là giảm.
Mỗi thí sinh trong vòng thi trắc nghiệm thì có một cái mã đề thi riêng.
Đây là một cái thách thức rất là lớn đối với là cái công tác tổ chức thi năm nay.
Ngay từ đầu khi đặt ra vấn đề này thì nhiều ý kiến trong dư luận băn khoăn.
Là làm thế nào mà bộ có thể làm được cho mỗi thí sinh có trong phòng thi có một cái mã đề thi khác.
Thế nhưng mà nhờ cái sự cố gắng nỗ lực của các cái bộ phận tham gia công tác tổ chức.
Hôm nay đặc biệt là cái ban soạn thảo đề thi của bộ đã hoàn thành được cái nhiệm vụ này.
Và nhờ nhờ cái chúng ta tổ chức mỗi thí sinh trong một thi có một cái mã đề thi riêng.
Cho nên là cái tính khách quan trung thực của cái năm nay thì đã tăng lên đáng kể.
Cũng trong dịp này, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 được tổ chức thành công.
Đã khẳng định đổi mới thi tuyển sinh.
Đã đi đúng hướng, những mục tiêu đổi mới thi tuyển sinh cơ bản đã đạt được.
Phương án tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Sẽ được giữ ổn định về cơ bản cho những năm sắp tới.